Liên quan đến cuộc tổng tuyển cử vừa diễn ra tại Thái Lan, Đảng Tiến bước của ông Pita Limjaroenrat bất ngờ giành được sự ủng hộ ở mọi khu vực bầu cử trên toàn quốc và đang dẫn trước Đảng Vì nước Thái với tỷ số sít sao.